Nhiều người dân có nhu cầu huy động vốn để phục vụ cho việc kinh doanh. Tuy nhiên, một số ngân hàng không công khai rõ mức lãi khiến cho người dân gặp khó khăn trong việc vay vốn.
Từ thực tế này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã quy định tổ chức tín dụng phải niêm yết công khai tại địa điểm giao dịch của tổ chức tín dụng và đăng tải trên trang thông tin điện tử nếu có của tổ chức tín dụng về lãi suất tiền gửi tiết kiệm.
Theo khoản 1 điều 9, tổ chức tín dụng quy định lãi suất tiền gửi tiết kiệm phù hợp với quy định của Ngân hàng Nhà nước về lãi suất trong từng thời kỳ.
Còn tại khoản 1 điều 6 quy định thời hạn gửi tiền bao gồm tiền gửi tiết kiệm không kỳ hạn, tiền gửi tiết kiệm có kỳ hạn. Thời hạn gửi tiền cụ thể do tổ chức tín dụng xác định có công khai mức lãi suất cụ thể.
Cùng với đó, trong quá trình giao dịch, người dân cũng cần tìm hiểu kỹ về mức niêm yết lãi suất huy động vốn và mức phí cung ứng dịch vụ trong hoạt động kinh doanh để tránh nhầm lẫn sai sót không đáng có.